Thưa quý vị, một đường dây mua bán trái phép ma túy từ Trung Quốc về Hải Phòng.
Sau đó đưa đi các tỉnh thành phố khác tiêu thụ.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hải Phòng.
Kết hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ triệt phá thành công.
Tối ngày 25 tháng 2, tại khu vực đường Cầu Đất, Ngô Quyền, Hải Phòng.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy tổ chức bắt quả tang đối tượng.
Lâm Bích Liên, 47 tuổi, trú tại 38 trên 78 Cầu Đất, Ngô Quyền, Hải Phòng.
Đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ tại hiện trường gồm 8 bánh heroin và 5 kg ma túy đá.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng, cơ quan công an thu giữ thêm hai bánh heroin.
Cùng một lượng nhỏ ma túy khác.
Tại cơ quan công an, đối tượng Liên khai nhận.
Sau khi các đối tượng trong đường dây vận chuyển ma túy từ Trung Quốc về Hải Phòng.
Thì tập kết tại nhà đối tượng Liên, sau đó chuyển đi các tỉnh thành khác và nước ngoài tiêu thụ.
Bản thân Liên có nhiều mối quan hệ phức tạp, bất minh về kinh tế.
Và có nhiều thủ đoạn che giấu hoạt động phạm tội của mình.
Phòng cảnh sát ma túy công an thành phố đang tạm giữ đối tượng Liên.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy và tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Trong một khách sạn lớn ở khu kinh tế Dung Quất, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Xuất hiện một ổ nhóm chuyên tụ tập để sử dụng ma túy.
Thậm chí các đối tượng còn tàng trữ hung khí nhằm đe dọa người dân xung quanh.
Vào ngày hôm qua, công an huyện Bình Sơn đã truy quét ổ ma túy này.
Và trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, một cảnh sát hình sự đã bị thương do các đối tượng tấn công.
Khách sạn Đông Phương của công ty trách nhiệm hữu hạn kinh doanh dịch vụ Đông Phương.
Tại thôn Trung An, xã Bình Thạnh, huyện Bình Sơn, Quảng Ngãi.
Đang chuẩn bị cưỡng chế thi hành quy định pháp luật.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, nhóm đối tượng ma túy chiếm lĩnh khách sạn.
Làm nơi tụ tập sử dụng ma túy, tàng trữ hung khí gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Khách sạn này thì đã có quyết định cưỡng chế của thi hành án.
Và đối tượng đã ở tại nơi này đã tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Và có dấu hiệu là mua bán trái phép chất ma túy.
Thì song song với việc chuẩn bị cưỡng chế cái quyết định thi hành án.
Thì chúng tôi đã tổ chức một xác lập một kế hoạch và tổ chức lực lượng.
Là phải triệt xóa cái điểm ma túy này trước khi thi hành cái việc cưỡng chế.
Trước tình hình trên, ngày 5 tháng 3, tổ công tác công an huyện Bình Sơn.
Đến khách sạn kiểm tra đã phát hiện đối tượng Bùi Văn Thiện, 41 tuổi.
Ở thôn Trung An, xã Bình Thạnh cùng một số đối tượng khác đang tụ tập ở đây.
Tại đây, tổ công tác đã phát hiện nhiều hung khí và phương tiện sử dụng ma túy.
Tuy nhiên, nhóm đối tượng đã sử dụng hung khí chống lại lực lượng cảnh sát.
Chiến sĩ bị đối tượng chém bị thương là Thượng úy Đỗ Xuân Chiến.
Hiện anh đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Bình Sơn.
Thì tôi vung tay đỡ và cùng các đồng chí.
Khống chế lại đối tượng.
Thì trong quá trình khống chế xong.
Tôi phát hiện là bị thương ở cánh tay trái và đến bệnh viện Bình Sơn điều trị.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Bình Sơn tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Xử lý nghiêm các đối tượng có liên quan theo đúng quy định của pháp luật.
Trong khi đó tại tỉnh Tây Ninh vào lúc 0 giờ 15 phút ngày hôm nay.
Công an tp Tây Ninh kiểm tra hành chính cơ sở kinh doanh.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Holiday Tây Ninh, Holiday Club.
Trên đường Cách Mạng.
Tháng 8 thuộc khu phố 1 phường 4 thành phố Tây Ninh.
Đã phát hiện 45 khách dương tính với ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an phát hiện 66 người.
Bao gồm khách và nhân viên đang quay cuồng trong tiếng nhạc.
Qua test nhanh khách đến chơi và nhân viên phục vụ.
Lực lượng chức năng phát hiện 45 trường hợp dương tính với ma túy.
Vật chứng thu giữ tại hiện trường gồm 24 bộ dụng cụ hút xì xa.
Hai bịch ma túy cùng một số đồ vật có liên quan.
Bước đầu lực lượng chức năng phát hiện các lỗi vi phạm của công ty.
Như kinh doanh hàng hóa nhập lậu, để người khác lợi dụng sử dụng chất ma túy.
Trong cơ sở kinh doanh, không đảm bảo an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Chưa xuất trình được giấy phép kinh doanh vũ trường.
Công ty chưa cung cấp được giấy chứng nhận đủ điều kiện vệ sinh an toàn thực phẩm.
Công an thành phố đã lập biên bản đề nghị công ty trách nhiệm.
Hữu hạn một thành viên Holiday tạm ngưng hoạt động kể từ 2 giờ 30 phút.
Ngày 6 tháng 3 năm 2020 cho đến khi có quyết định xử lý chính thức.
Thưa quý vị, thông tin tiếp theo liên quan đến vấn đề ô nhiễm môi trường.
Tại huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam mà truyền hình Công an Nhân dân đang phản ánh.
Ngay sau khi loạt phóng sự về tình trạng ô nhiễm không khí nghiêm trọng.
Tại thị trấn Kiện Khê, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam được phát sóng.
Thì vào ngày hôm qua, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Nam đã có công văn chỉ đạo.
Các sở ngành vào cuộc giải quyết vấn đề này.
Nội dung công văn yêu cầu Sở Tài nguyên và Môi trường chủ trì phối hợp.
Với Sở Xây dựng, Sở Giao thông Vận tải, Sở Công Thương, Sở Kế hoạch và Đầu tư.
Công an tỉnh và Ủy ban nhân dân huyện Thanh Liêm của tỉnh Hà Nam.
Vào cuộc xác minh thông tin, xử lý các vi phạm gây ô nhiễm môi trường.
Theo quy định của pháp luật, phối hợp cung cấp các thông tin tiếp theo với intv.
Và báo cáo kết quả thực hiện về Ủy ban nhân dân tỉnh.
Trước đó, truyền hình Công an Nhân dân đã có phóng sự phản ánh.
Về tình trạng ô nhiễm môi trường do doanh nghiệp khai thác, chế biến khoáng sản.
Trên địa bàn thị trấn Kiện Khê, huyện Thanh Liêm.
Không thực hiện đầy đủ các yêu cầu về bảo vệ môi trường gây ra. Tình trạng ô nhiễm không khí nghiêm trọng này đã và đang khiến người dân tại đây vô cùng lo lắng. Quý vị đang theo dõi chương trình An ninh 24 giờ được phát sóng vào 18 giờ hàng ngày trên INTV. Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng đến với trường quay phía Nam cập nhật các tin tức trong nhịp sống 24/7. Đào Duy xin kính chào tất cả quý vị. Thưa quý vị và các bạn, sáng nay trên quốc lộ 13 đoạn qua
tình trạng ô nhiễm không khí nghiêm trọng này đã và đang khiến người dân tại đây vô cùng lo lắng
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, Chi cục Hải quan cơ khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Tiến hành giám sát trọng điểm chuyến bay QI 970 từ Doha, Qatar về Việt Nam.
Vào 13 h 30 chiều ngày 6 tháng 3.
Phát hiện nghi vấn trong hành lý của một hành khách quốc tịch Việt Nam.
Quê Quảng Ninh có hàng hóa cấm nên đơn vị này tiến hành kiểm tra.
Và phát hiện bên trong có 12 mẫu vật trọng lượng 6,2 kg.
Nghi sừng tê giác được cất dấu tinh vi nên tiến hành tạm giữ để xử lý.
Kết luận giám định sơ bộ của Viện Sinh học nhiệt đới cho biết.
Các mẫu vật này là sừng của loài tê giác hai sừng châu Phi.
Thuộc danh mục các loài động thực vật hoang dã nguy cấp quý hiếm.
Không được phép săn bắt, buôn bán, tàn trữ, vận chuyển theo công ước CITES.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục mở rộng điều tra.
Sáng nay, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức họp Hội đồng hiệu trưởng.
Các trường đại học về công tác phòng chống dịch Covid-19.
Ông Lê Thanh Liêm, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã chủ trì cuộc họp.
Báo cáo với lãnh đạo thành phố, nhiều trường đại học cho rằng đang gặp khó.
Cho việc quyết định cho sinh viên đi học lại và đề nghị thống nhất ngày đi học.
Đối với tất cả các trường đại học trên địa bàn nhằm tạo sự đồng bộ.
Ở khối các trường y khoa cũng đề xuất cho sinh viên trở lại trường ngành y.
Có đặc thù là nhiều môn thực hành, nếu học online sẽ rất khó.
Sinh viên y đi học lại sớm để tham gia tập huấn, sẵn sàng tham gia phục vụ.
Cho đội ngũ công tác phòng chống dịch Covid-19 tại các bệnh viện.
Ví dụ nếu như mà trong giai đoạn tới mà chúng ta quá tải về hệ thống y tế.
Và chúng ta cần phải huy động lực lượng để mà lo cho cái chuyện này.
Thì lực lượng nào đâu? Có lẽ phải là sinh viên y khoa chứ.
Thì bây giờ ví dụ như là trong tuần tới này thì cho những sinh viên y khoa.
Đi học trước đi, một cái nhóm nhỏ là nhóm mà nó cần tập huấn và nó cũng cần phải hiểu biết.
Để mà khi cần thì huy động nó có thể tham gia ngay. Thì một cái nhóm nhỏ đi học trước, rồi nếu tuần sau nữa.
thì một cái nhốt nhỏ lên học thức rồi nếu không sao nữa

Tình hình lên Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
thì để xem xét có thể là cho cái khối sau đại học để học nước

phó chủ tịch thường trực ubnd tp hcm lê thanh liêm cho biết chiều nay sáu tháng ba

Xét quyết định trong thời gian tới. Đối.

Trong chiều tối nay mùng 6 tháng 3, thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục họp ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19.
Dựa trên diễn biến của dịch bệnh và những kiến nghị đề xuất của các trường đại học.
Thành phố sẽ đưa ra phương án phù hợp nhất trong tình hình thực tế.
Chương trình An ninh 24 giờ của truyền hình Công an Nhân dân đến đây cũng xin được kết thúc.
cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại